Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức cập nhật trong bản tin 113 online.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa tiếp tục khởi tố 7 bị can liên quan đến các sai phạm xảy ra.
Tại Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam, Tổng công ty VEC.
Ban quản lý dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra, tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về các tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng đối với vụ việc nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với bị can Mai Tuấn Anh, nguyên tổng giám đốc, nguyên chủ tịch hội đồng thành viên Tổng công ty VEC.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với Trần Văn Tám, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty VEC, nguyên Chủ tịch Hội đồng nghiệm thu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với 5 bị can.
Nguyễn Mạnh Hùng, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty VEC, Lê Quang Hào, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty VEC.
Vi phạm các quy định của pháp luật về đầu tư công trình xây dựng trong quá trình tổ chức thi công.
Xác nhận nghiệm thu các gói thầu thuộc giai đoạn 2 của dự án này, dẫn đến đưa công trình xây dựng.
Không đảm bảo chất lượng vào khai thác sử dụng, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản nhà nước.
Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Tôn Nữ Thể Trang, 60 tuổi.
Chú tổ dân phố Hải Thủy, phường Cam Túc Nam, thành phố Cam Ranh và bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh, 50 tuổi.
Chú tổ dân phố Cam Nghĩa, phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Quy định tại khoản 1, khoản 2, điều 109 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến tháng 5 năm 2021, Tôn Nữ Thể Trang đã sử dụng mạng xã hội Facebook.
Tham gia nhóm Tiên Rồng là tổ chức chính trị phản động, hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo chỉ đạo của các thành viên cốt cán trong nhóm Tiên Rồng, bị cáo Trang đã có nhiều hoạt động tích cực.
Tự nguyện thực hiện việc kết nối, lôi kéo, tìm kiếm người có cùng quan điểm chống phá nhà nước.
Giới thiệu người tham gia khóa học Phù Đồng vì nước do các thành viên tổ chức khủng bố Việt Tân giảng dạy.
Để phát triển lực lượng chống phá chính quyền trong nước, thảo luận phương hướng đường lối lật đổ chính quyền nhân dân.
Năm 2016 và năm 2019, bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh đã sử dụng mạng xã hội tham gia nhóm kín trên Facebook Việt Tân Tương Trợ.
Đây là tổ chức ngoại vi của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Trong khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 7 năm 2020, thông qua sự lôi kéo của tôn nữ thể trang Nguyễn Xuân Tĩnh.
Đã tham gia khóa huấn luyện phù đồng vì nước và có nhiều hoạt động khác nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, lật đổ chính quyền nhân dân.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã thành khẩn khai báo thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật, thể hiện sự ăn năn hối lỗi.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tôn Nữ Thể Trang 12 năm tù, bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh 9 năm tù.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, các bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Trộm cắp 250 triệu đồng của người thân, Nguyễn Ngọc Hoàng Giang, chú Thừa Thiên Huế đã bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng nhanh chóng bắt giữ.
Trước đó nhận được trình báo của một bị hại tại quận Thanh Khê về việc bị mất số tiền 250 triệu đồng vừa rút từ ngân hàng về.
Công an quận Thanh Khê đã khẩn trương vào cuộc xác minh vụ việc.
Chỉ sau 7 giờ đồng hồ truy xét, cơ quan công an đã xác định bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Ngọc Hoàng Giang là thủ phạm gây ra vụ trộm tiền.
Tại cơ quan công an, Giang thừa nhận khi vào chơi nhà họ hàng ở Đà Nẵng, thấy được việc cất tiền của người thân nên đã nảy lòng sinh trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, mặc dù đã có nhiều cảnh báo nhưng mới đây lại có thêm một phụ nữ sập bẫy nhóm lừa đảo mất gần 1 tỷ đồng khi làm cộng tác viên bán hàng online được chiết khấu với mức hấp dẫn.
Thủ đoạn này mới nổi lên trong thời gian gần đây khi mà nhiều người vì dịch bệnh không có việc làm.
Hay là có nhu cầu làm việc online.
Nhiều nạn nhân, đa phần là phụ nữ, đã trở thành nạn nhân của chiêu trò này.
Người phụ nữ này đã đến cơ quan công an quận Cầu Giấy trình báo về việc bị lừa đảo chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Đầu tiên, chị nhận được lời mời làm cộng tác viên online, chuyên chạy quảng cáo cho các sàn thương mại điện tử như Tiki, Shopee.
Sau khi tham gia công việc, chị được hướng dẫn làm nhiệm vụ thanh toán các đơn hàng để được hưởng tiền hoa hồng.
Mỗi ngày có từ 7 đến.
Mười năm nhiệm vụ với số tiền thưởng giao động từ 20 đến 50 nghìn đồng tùy vào nhiệm vụ.
Và những lần thực hiện nhiệm vụ ban đầu, chị đều nhận được tiền vào tài khoản ngay.
Những tưởng đây là công việc đem lại thu nhập tốt, nhưng hóa ra chị lại trở thành nạn nhân của trò lừa đảo.
Sau khi mà phát hiện ra mình bị lừa thì tôi thấy là thứ nhất là do cái nhu cầu của mình cần tìm một công việc.
Thứ hai nữa là cũng vì là cũng không muốn mất cái số tiền ban đầu ạ.
Bởi vì là sau khi các lệnh chạy bị lỗi.
Thì các đối tượng yêu cầu tôi là cứ phải liên tục nạp tiền vào.
Rồi cái lệnh nó báo lỗi thì tôi cũng thứ nhất là cũng sợ tâm lý, sợ mất cái số tiền ban đầu.
Thứ hai nữa là cũng cái số tiền công việc làm này nó cũng có lãi.
Thì tôi cũng đến hiện tại, đến cuối cùng thì tôi phát hiện ra.
Sau khi mà phát hiện ra bị lừa thì tổng số tiền của tôi là.

Tôi có liên lạc rất nhiều lần vào cái số điện thoại ban đầu gọi cho tôi.
Để giới thiệu nhưng mà không liên lạc được.
Công an thành phố Hà Nội cho biết thời gian qua.
Nhiều người dân bị sập bẫy lừa đảo từ hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng online.
Cho các sản thương mại điện tử.
Nạn nhân mà các đối tượng nhắm đến là những người nhẹ dạ cả tin.
Nhất là những phụ nữ đang nuôi con nhỏ hiện ở nhà không có việc làm.
Có nhu cầu bán hàng online để kiếm thêm thu nhập.
Với thủ đoạn này, người dân sẽ bị mất cảnh giác.
Là do ban đầu các đối tượng sẽ để cho họ hưởng lợi chính việc làm này.
Cho đến khi nạn nhân đã tin tưởng.
Thì chúng bắt đầu tìm cách để chiếm đoạt tiền.
Với bị hại là cái hệ thống của bị hại chạy nhiệm vụ đấy bị lỗi và yêu cầu bị hại là phải thực hiện thêm cái nhiệm vụ mới và nạp thêm tiền vào để tiếp tục thực hiện nhiệm vụ và sẽ rút được cái khoản tiền ban đầu mà mình bị lỗi đấy. Nên là bị hại tin tưởng và sẽ tiếp tục nạp thêm nhiều tiền và nhiều cái thực hiện nhiều cái nhiệm vụ.
Do các đối tượng vạch ra để kiếm lại cái khoản tiền ban đầu.
Và thu lại cái khoản tiền lời và mình đã nạp ban đầu.
Nhưng sau khi nạp rất nhiều lần và thực hiện nhiều nhiệm vụ.
Mà các đối tượng vẫn tiếp tục bảo là bị lỗi.
Và khi bị hại phát hiện mình bị lừa đảo và có thực hiện gọi và yêu cầu trả lại tiền.
Thì các đối tượng là tắt máy và không liên lạc nữa, xóa số.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng internet thời gian qua.
Có diễn biến phức tạp.
Và chúng liên tục thay đổi phương thức, thủ đoạn hoạt động.
Chính vì vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác trước tất cả các lời đề nghị.
Của các đối tượng thông qua điện thoại, mạng internet.
Mà có liên quan đến tiền hay tài khoản cá nhân của mình.
Sau 15 ngày ra quân tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy vi phạm nồng độ cồn.
Từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 3.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 6.700 trường hợp vi phạm.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 6.623 vi phạm nồng độ cồn.
Bốn trường hợp dương tính với ma túy, phạt tiền hơn 32 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 4.257 trường hợp, tạm giữ 6.687 phương tiện.
Riêng trên các tuyến cao tốc, các lực lượng tuần tra kiểm soát thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã xử lý 22 trường hợp dương tính với ma túy.
Tiếp tục thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Văn phòng Chính phủ đã ban hành công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về kế hoạch sử dụng vaccine phòng COVID-19 năm 2022.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế tập trung chỉ đạo các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương thần tốc hơn nữa công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín mũi ba.
Cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và dứt khoát không để chậm trễ việc mua tổ chức tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Y tế theo dõi sát tình hình, khuyến nghị kinh nghiệm quốc tế việc tiêm mũi 4.
Như Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo tại nhiều phiên họp, sự kiện.
Để sớm chủ động xử lý, báo cáo Thủ tướng Chính phủ các vấn đề vượt thẩm quyền.
Nếu thiếu vaccine để xảy ra hậu quả, Bộ trưởng Bộ Y tế phải chịu trách nhiệm.
Trước Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 16 h ngày 14 tháng 3 đến 16 h ngày 15 tháng 3.
Cả nước ghi nhận 175.480 ca mắc mới COVID-19, tăng 14.221 ca so với ngày trước đó.
Tại 63 tỉnh thành phố, trong đó có 128.256 ca trong cộng đồng.
Ubnd tp Hà Nội vừa cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhà hàng, quán ăn.
Được phép hoạt động bình thường, tức là bỏ quy định đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Để phục vụ tốt du khách trong tình hình mới, ngoài việc chỉnh trang đô thị.
Khởi động lại các loại hình du lịch thì biện pháp đảm bảo an toàn cho du khách.
Trước dịch Covid-19 cũng được đặt lên hàng đầu.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tăng cường chỉ đạo các xã, phường, thị trấn và các đơn vị.
Tuyệt đối không lơ là, tiếp tục thực hiện đầy đủ đồng bộ các quy định biện pháp phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của chính phủ, triển khai hiệu quả hơn nữa công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bổ sung kiện toàn tổ COVID-19 cộng đồng, tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm tại nhà.
Bảo đảm đủ nhân lực, cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, việc tổ chức dạy và học trực tiếp.
Tại các trường gắn với đảm bảo an toàn phòng chống dịch, kiểm soát và xử lý kịp thời.
Các ca nhiễm, giữ mức độ an toàn cao nhất cho học sinh, giáo viên.
Sở Y tế thường xuyên theo dõi, cập nhật tiến độ tiêm chủng, thực hiện tốt công tác điều trị.
Tại các tầng theo hướng dẫn của Bộ Y tế, kiểm soát chặt chẽ việc chuyển tầng.
Nâng cao năng lực điều trị các tầng, hạn chế thấp nhất ca tử vong.